Sáng nay ngày 17 tháng 12 theo giờ Việt Nam, chung kết Hoa hậu Hoàn vũ 2018 diễn ra thu hút sự theo dõi của người hâm mộ.
Đại diện Việt Nam là H'Hen Niê tuy đã dừng bước ở top 5 chung cuộc, nhưng đây cũng là thành tích xuất sắc tại một trong những cuộc thi nhan sắc lớn nhất hành tinh này.
Sau phần trình diễn áo tắm và trang phục dạ hội, top 5 thí sinh xuất sắc nhất được tuyên bố gồm Việt Nam, Puerto Rico, Philippines, Nam Phi và Venezuela.
Tuy dừng bước sau phần thi ứng xử, nhưng top 5 cũng là thành tích tốt nhất trong lịch sử của Việt Nam tại đấu trường này.
Trước đó, H'Hen Niê có màn thể hiện xuất sắc ở bán kết và được đánh giá là một trong những ứng viên nặng ký cho chiếc vương miện.
Hàng loạt các chuyên gia sắc đẹp như Global Beauty và các hiệu hoa hậu, Á hậu Hoàn Vũ đều thích thú đánh giá cao đại diện Việt Nam.